Tại phía Nam liên tục có mưa rông và triều cường gây ngập và dự báo là chiều tối thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có mưa nặng hạt kèm rông.
Lượng mưa lớn có thể gây ngập úng vùng trũng thấp, các khu đô thị hay là các tuyến đường thoát nước kém.
Vâng, và mưa trong nhiều ngày qua còn có thể khiến cho nguy cơ sạt lở đất vùng núi do độ ẩm trong đất đã ở mức bão hòa.
Thêm vào đó thì bão Koinu sẽ đi vào Biển Đông trong sáng thứ Năm, vì vậy mưa ở phía Nam sẽ kéo dài trong 1 đến 2 ngày tới.
Vâng, còn tại thủ đô Hà Nội thì thời tiết khá là ổn định với tiết trời nắng ráo, độ ẩm trong không khí giảm thấp, gây cảm giác khô nóng và đây cũng là điều kiện thời tiết tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.